Tổng cục Hải quan vừa quyết định tạm dừng hoạt động đối với nhiều kho ngoại quan.
Địa điểm tập kết kiểm tra, giám sát hàng hóa xuất nhập khẩu tại Lào Cai.
Các kho ngoại quan tạm dừng hoạt động của công ty cổ phần Vinalines Logistics.
Và công ty cổ phần xuất nhập khẩu Lào Cai tại khu công nghiệp Đông Phố Mới, thành phố Lào Cai.
Các địa điểm tập kết, kiểm tra, giám sát hàng hóa xuất nhập khẩu vừa tạm dừng hoạt động.
Của công ty cổ phần kho vận AB Plus và công ty cổ phần xuất nhập khẩu Phú Việt.
Cùng nằm tại địa chỉ km 4+100, tỉnh lộ 158, xã A Mú Xung, huyện Bát Sát. Sau.
Sáu tháng kể từ ngày quyết định có hiệu lực, ngày bốn tháng 9 năm 2000.
Nếu doanh nghiệp không có văn bản đề nghị được các kho ngoại quan, địa điểm tập kết, kiểm tra.
Giám sát hàng hóa xuất nhập khẩu trên hoạt động trở lại, Cục trưởng Cục Hải quan Lào Cai kiểm tra.
Báo cáo Tổng cục Hải quan ra quyết định chấm dứt hoạt động.